Theo Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Đà Nẵng, các đơn vị chức năng của thành phố đã tổ chức mở thầu hồ sơ dự án.
Thi công nâng cấp cảng cá Thọ Quang có giá trị trên 32 tỷ đồng.
Theo đó, gói thầu thi công xây dựng các công trình thủy công khu nâng cấp cảng cá Thọ Quang bao gồm.
bến cập tàu, tường chắn với tổng kinh phí đầu tư trên 32 tỷ đồng.
Đến thời điểm đóng thầu, có 3 nhà thầu nộp hồ sơ dự thầu hợp lệ và tham dự buổi mở thầu.
Cùng với đó, gói thầu dự án tư vấn lập báo cáo đánh giá tác động môi trường thuộc tiểu dự án nạo vét.
Thoát lũ khẩn cấp sông Cổ Cò, đoạn qua địa phận thành phố Đà Nẵng, có giá trị hơn 850 triệu đồng.
Đến thời điểm đóng thầu, cũng đã có 3 nhà thầu nộp hồ sơ dự thầu hợp lệ và tham dự buổi mở thầu.